Tỉnh Thái Nguyên và công ty cổ phần găng thép Thái Nguyên Tisco vừa thống nhất dừng khai thác mỏ tầng sâu núi Quặng của mỏ sắt Trại Cau kể từ ngày 30 tháng 4 năm 2020 để tránh tình trạng sụt lún, nứt nhà, mất nước, ảnh hưởng đến đời sống của nhân dân.
Đây có thể xem là tín hiệu đáng mừng với người dân và chính quyền bị ảnh hưởng, song về phía doanh nghiệp sẽ gặp không ít khó khăn.
Tình trạng sụt lún, mất nước, nứt nhà xảy ra trên địa bàn đã diễn ra từ năm 2016. Đến nay, tổng số tiền bồi thường, hỗ trợ các hộ dân và chi phí khác liên quan đến mỏ này là gần 45 tỷ đồng.
Do khó khăn về kinh tế, Tisco đã đề nghị tỉnh và được chấp thuận cho tạm dừng hoạt động khai thác tầng sâu núi quặng, mỏ sắt Trại Cau để ổn định đời sống nhân dân.
Một tháng chúng tôi làm khoảng độ 10.000 tấn cỏ mai tít chất lượng tốt.
Thế nhưng mà.
Đến thời điểm này đào sâu là nó ảnh hưởng rất nhiều với cái môi trường. Do đó là đền bù thụt lún, mất nước thì hạch toán công ty hạch toán là không hiệu quả, buộc phải dừng do không hiệu quả.
Sau khi tạm dừng hoạt động khai thác tại mỏ sắt Trại Cau, doanh nghiệp sẽ gặp không ít khó khăn, nhất là về việc sắp xếp việc làm cho hơn.
180 lao động của mỏ, nhưng nếu tiếp tục khai thác thì nguy cơ xảy ra tình trạng trên là rất nghiêm trọng.
Bản thân tôi cũng rất lo lắng khi mà mỏ đóng cửa dừng hoạt động thì là không biết số phận tôi cũng như bao nhiêu công nhân khác sẽ đi về đâu.
Cũng mong muốn đối với địa phương cũng như nhân dân thì là cái việc mà dừng khai thác ở đó thì cũng sẽ tạo điều kiện để nhân dân ổn định cái cuộc sống và tiếp tục sản xuất ở trên cái phần đất mình.
Và cũng mong muốn là công ty cổ phần gang thép Thái Nguyên.
Cũng có cái trách nhiệm để làm sao đó là bố trí cái nguồn kinh phí để khắc phục lại những cái mà nó đã bị ảnh hưởng đến cộng đồng dân cư mà xảy ra trong cái thời gian vừa qua.
Hiện nay dù Tisco đang gặp nhiều khó khăn, nhưng việc tạm dừng khai thác mỏ tầng sâu núi quặng mỏ sắt Trại Cau lúc này được xem là giải pháp tình thế để giải quyết những khó khăn đang tồn đọng.